Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp ông Teranun Sarihong, Chủ tịch Ngân hàng Ca Banh của Thái Lan.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ hoan nghênh ngân hàng K Bank đã mở hai văn phòng đại diện tại Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh từ năm 2014, bày tỏ ủng hộ các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các doanh nghiệp siêu nhỏ của K Bank tại Việt Nam, giúp khối này phát triển ở thị trường trong nước.
Cũng như vươn ra các thị trường khác của thế giới trong nhiều lĩnh vực.
Phó Thủ tướng đề nghị K Bank có thể tham gia vào tiến trình xử lý, mua lại các ngân hàng yếu kém tại Việt Nam.
Tham gia đầu tư vào thị trường chứng khoán Việt Nam khi thị trường này đang tăng trưởng mạnh mẽ trong thời gian gần.
Chủ tịch Ca banh khẳng định ngân hàng này sẽ đẩy mạnh các hoạt động hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam.
Tích cực tìm hiểu và sớm có phương án đầu tư tài chính trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Theo gợi ý của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Được thành lập từ năm 1945, Cao Banh là một trong những tập đoàn tài chính lớn nhất Thái Lan khi đứng thứ hai về thị phần.
Thứ tư về tổng tài sản, ước đạt 71 tỷ đô la Mỹ và đứng đầu Thái Lan về phân khúc khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa, 30% thị phần.